các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dâng hương tưởng niệm tại bia chiến thắng, nơi ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Đây là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng các đại biểu Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh trồng cây lưu niệm tại khu di tích căn cứ Trung ương Cục miền Nam.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm đến đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát thăm hỏi chúc mừng cán bộ chiến sĩ tại đơn vị nhân kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sáng nay tại tỉnh Vĩnh Phúc, trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2 tổ chức hội thảo khoa học quốc gia văn hóa Việt Nam với sự phát triển đất nước.
Hội thảo nhận được sự quan tâm đặc biệt của các nhà khoa học hàng đầu trong lĩnh vực văn hóa và của các giảng viên, nhà nghiên cứu đang trực tiếp giảng dạy.
Nghiên cứu các môn khoa học này ở trong và ngoài nhà trường.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại hội thảo.
Báo cáo đề dẫn hội thảo khẳng định mục đích của hội thảo nhằm làm rõ những vấn đề về lý luận và thực tiễn về xây dựng phát triển văn hóa trong điều kiện hội nhập và phát triển của đất nước hiện nay.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2 là một trong những trường sư phạm lớn của đất nước.
Cũng mong muốn thông qua hội thảo sẽ góp phần nâng cao chất lượng đào tạo của các trường sư phạm hiện nay nói chung và xây dựng môi trường văn hóa cho các trường sư phạm nói riêng.
Dưới nhiều góc độ tiếp cận khác nhau, các nhà khoa học hàng đầu đã tập trung phân tích, thảo luận về các vấn đề trọng tâm như văn hóa và phát triển.
Những vấn đề lý luận chung, tư tưởng Hồ Chí Minh, quan điểm của Đảng Cộng sản Việt Nam về văn hóa và sự vận dụng trong đời sống xã hội, văn hóa với các vấn đề kinh tế, chính trị, xã hội.
Tại hội thảo, Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày báo cáo về vấn đề giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa Việt Nam.
Trong sự phát triển của đất nước và giáo dục trước tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trả lời các câu hỏi tham luận tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cho biết văn hóa Việt Nam hiện đang phải đối mặt với những mối đe dọa tác động xấu.
Liên Hiệp Quốc đã phải xác định 10 vấn đề của an ninh phi truyền thống.
Và cái từ này thì trong tiếng Anh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cho biết, để đấu tranh với các loại tội phạm phi truyền thống, bảo vệ văn hóa dân tộc khỏi những tác động tiêu cực.
Việt Nam cần chủ động đấu tranh phòng ngừa với các loại tội phạm, xây dựng một hệ thống pháp luật hoàn thiện.
Đối với giáo dục trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong các nhà khoa học, các trường thực hiện tốt phương châm giáo dục.
Lấy người học làm trung tâm, chủ động xây dựng tiêu chí thước đo đánh giá chất lượng giáo dục, thay đổi phương thức nghiên cứu khoa học.
Đặc biệt, mỗi người học cần có sự đam mê sáng tạo trong việc học tập, trau dồi kiến thức.
Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn huyện Nho Quan.
Chủ trương tăng cường công an chính quy xuống làm trưởng công an xã nằm trong đề án tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả của Bộ Công an.
Đây cũng là giải pháp tăng cường việc đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, nhất là các địa phương trọng điểm và đang khuyết chức danh trưởng công an xã.
Dịp này, 25 đồng chí công an chính quy được nhận quyết định điều động bổ nhiệm chức danh trưởng công an xã trên địa bàn huyện Nho Quan.
Trên cương vị mới, các đồng chí trưởng công an xã chính quy phải nhanh chóng ổn định tổ chức, bàn giao công tác.
Tiếp nhận công việc từ các đồng chí công an xã bán chuyên theo đúng thời gian quy định và sớm thống nhất phân công nhiệm vụ đối với từng đồng chí.
Thường trực 24 trên 24 giờ tại địa bàn cơ sở để thực hiện nhiệm vụ được giao.
Tại vùng 4 Hải quân Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Tư lệnh vùng 4 Hải quân tổ chức lễ thay thu quân, tiễn tàu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ, nhân dân và tăng sư trên các đảo.
Thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Tham dự buổi lễ có lãnh đạo vùng 4 Hải quân, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Việc tổ chức đoàn công tác ra kiểm tra, thăm, động viên, thay quân và chúc Tết cán bộ chiến sĩ nhân dân trên huyện đảo Trường Sa là hoạt động thông lệ hàng năm theo kế hoạch.
Chuyến đi lần này đã khẳng định sự quan tâm sâu sắc không ngừng của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Quân chủng Hải quân và nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Ngoài nhiệm vụ được giao, đây cũng là hoạt động thể hiện sự quan tâm đặc biệt đến từng cán bộ chiến sĩ và người dân đang sinh sống chiến đấu trên huyện đảo xa xôi để bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Đảng bộ và nhân dân Khánh Hòa nói chung, huyện Trường Sa nói riêng cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của Bộ Quốc phòng, Quân chủng Hải quân, Bộ Tư lệnh Vùng 4 đã dành những tình cảm sâu sắc cho quân và dân huyện đảo Trường Sa.
Những tình cảm này đã tiếp thêm sức mạnh và nghị lực vững vàng cho quân và dân Trường Sa thêm vững niềm tin, sát cánh bên nhau, nắm chắc tay súng bảo vệ vững chắc biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi phần điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua.
Tuần qua, phát biểu tại hội nghị.
Định kỳ đánh giá toàn diện các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân năm 2019 và định hướng chương trình công tác trọng tâm năm 2020 để tổng kết triển khai tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Năm 2019, lực lượng công an nhân dân đã làm tốt, hiệu quả hơn, có nhiều điểm mới đột phá trong chức năng tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước về những vấn đề cơ bản, quan trọng.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, mở rộng đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Lực lượng Công an Nhân dân chủ động xây dựng và phối hợp triển khai thực hiện quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an nhân dân tiếp tục làm quyết liệt hơn nữa việc bố trí sắp xếp lại lực lượng cho hợp lý theo phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, thường xuyên nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cán bộ chiến sĩ, có chính sách phù hợp, động viên anh em làm việc tại cơ sở vì rất vất vả, trực tiếp va chạm nhiều việc.
Việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, Bộ Chính trị đã có chủ trương cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền các địa phương, khẩn trương triển khai và hoàn thành ngay trong quý 1 năm 2020.
Phát biểu kết luận tại hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2019 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020 trong Đảng bộ Công an Trung ương, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mục tiêu của lực lượng công an nhân dân trong năm 2020 là nắm chắc, dự báo sát, đúng tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước những vấn đề cơ bản chiến lược trên lĩnh vực bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa và tấn công chấn áp tội phạm.
Góp phần đẩy lùi tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tạo chuyển biến căn bản toàn diện trong xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân hoạt động thực sự hiệu lực, hiệu quả.
Các cấp ủy trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương khẩn trương xây dựng chương trình, kế hoạch thực hiện nghị quyết.
Phương hướng công tác phải cụ thể, thiết thực, phù hợp với tình hình, nhiệm vụ của từng đơn vị.
Đặc biệt, cần tăng cường công tác giám sát, kiểm tra Đảng.
Công tác thanh tra kiểm tra việc thực hiện các quy trình công tác, quy chế làm việc.
Thực hiện điều lệnh Công an Nhân dân, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Tại buổi họp mặt cộng tác viên báo Công an Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của tập thể lãnh đạo, công nhân viên, cán bộ chiến sĩ.
Báo Công an Nhân dân nói riêng, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói chung.
Trong đó có sự đóng góp hết sức trách nhiệm, nhiệt tình của các cộng tác viên trên mọi miền cả nước.
Bước sang năm 2020, Thứ trưởng mong muốn báo Công an Nhân dân nói riêng.
Các loại hình truyền thông công an nhân dân nói chung, các cơ quan báo chí, các cộng tác viên của báo Công an Nhân dân.
Tiếp tục dành cho lực lượng Công an Nhân dân nói chung, báo Công an Nhân dân.
Các loại hình truyền thông công an nhân dân tình cảm, trách nhiệm.
Để báo Công an Nhân dân trở thành tờ báo giàu tính chiến đấu, nhân văn, sự thuyết phục với đông đảo bạn đọc.
Tuần qua, phát biểu tại buổi gặp mặt các thầy cô giáo Nga.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Gửi lời tri ân sâu sắc tới các thế hệ nhân dân Nga, các thầy cô giáo và cán bộ cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga.
Vì những công hiến, đóng góp to lớn và quý báu cho công cuộc xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc của Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, những thế hệ cán bộ công an Việt Nam theo học tại các trường Liên Xô.
Nay là Nga, có trách nhiệm góp phần củng cố và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai bên.
Theo hướng ngày càng thiết thực, đi vào chiều sâu, đa dạng hóa các hình thức hợp tác.
Thứ trưởng cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ, ủng hộ của những người bạn Nga trong thời gian tới.
Trong tuần qua, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai thi hành luật thi hành án hình sự năm 2019 trong Công an Nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Luật thi hành án hình sự là đạo luật quan trọng, quy định trình tự, thủ tục về thi hành bản án, quyết định của tòa án đã có hiệu lực thi hành.
Qua đó đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, đồng thời thực hiện chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước trong giáo dục cải tạo người phạm tội.
Sau hội nghị, đề nghị công an các đơn vị địa phương căn cứ chức năng nhiệm vụ tiếp tục khẩn trương hoàn thiện dự thảo các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành luật theo nhiệm vụ được giao.
Lực lượng công an các cấp chủ động rà soát, bố trí đủ đội ngũ cán bộ có năng lực và phẩm chất tham gia thực hiện công tác thi hành án hình sự, phục vụ công tác thi hành án khi có yêu cầu.
Phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ có hành vi sai phạm trong quá trình thực hiện các quy định của luật thi hành án hình sự năm 2019.
Trước thềm lễ Giáng sinh năm 2019, chào đón năm mới 2020, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp đến Tổng Giám mục Vũ Văn Thiên và các vị linh mục chức sắc, chức việc và bà con giáo dân trong Tổng giáo phận một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Thứ trưởng mong muốn các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội tiếp tục động viên đồng bào Công giáo đoàn kết cùng nhân dân cả nước, thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, hưởng ứng và tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Algeria đã có những bước phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực an ninh và phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại buổi tiếp ngài Mohamed Bera, đại sứ Algeria tại Việt Nam trong tuần qua, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao để nâng cao hiệu quả trong lĩnh vực an ninh, cảnh sát, trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia.
Tổ chức các khóa đào tạo bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ cho các cán bộ thực thi pháp luật, lực lượng an ninh cảnh sát hai nước.
Tích cực thúc đẩy hoàn thiện các thủ tục để kịp thời ký kết bản ghi nhớ hợp tác về phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn cho công dân, doanh nghiệp Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Algeria.